Khách trong số 150 người tham dự không đeo khẩu trang. Tờ Washington Post cho biết buổi lễ do Tổng thống Donald Trump chủ trì ở Vườn Hồng hôm 26 tháng 9 nhằm giới thiệu ứng viên thẩm phán tòa án tối cao Amy Coney Barrett.
Chủ nhân Nhà Trắng đã mời hơn 150 quan khách tham dự, trong đó có nhiều quan chức trong chính quyền.
Các thượng nghị sĩ Cộng hòa và phóng viên.
Các khách mời đều an tâm rằng COVID-19 không thể xâm nhập vào nơi được cho là an toàn như Nhà Trắng.
Tuy nhiên, sự yên tâm đó biến mất khi 5 ngày sau, Nhà Trắng lần lượt thông báo các ca mắc COVID-19.
Trong đó có Tổng thống Donald Trump, đệ nhất phu nhân Melania Trump, cố vấn cấp cao Hope Hicks.
Thượng nghị sĩ bang North Carolina Thom Tillis và thượng nghị sĩ Utah Mike Lee xác nhận mắc COVID-19 vào hôm qua.
Bà Ronna McDaniel, Chủ tịch Ủy ban Quốc gia Đảng Cộng Hòa.
Và bà Kellyanne Conway, cựu cố vấn cấp cao của ông Donald Trump cũng đã mắc COVID-19.
Thưa quý vị, trưa ngày 2 tháng 10 theo giờ Việt Nam, giới chức Nhà Trắng thông báo Tổng thống Mỹ Donald Trump và đệ nhất phu nhân.
Đã có kết quả dương tính với virus SARS-CoV-2.
Vậy là chỉ còn một tháng nữa, ngày quan trọng nhất của cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ sẽ đến.
Và việc mắc COVID-19 sẽ là một trở ngại mới trong chiến dịch tái tranh cử của ông Trump giữa đại dịch.
Biến cố này được cho là sẽ thay đổi đáng kể những tuần cuối của cuộc đua vào Nhà Trắng.
Khi ứng cử viên Đảng Cộng Hòa giờ đây không chỉ đối mặt với thách thức lớn.
Về sức khỏe mà còn là sự hỗn loạn về nhân sự hậu cần chỉ 5 tuần trước ngày bầu cử mùng 3 tháng 11.
Mặc dù ảnh hưởng của việc mắc COVID-19 sẽ tùy vào tình hình sức khỏe của Tổng thống Donald Trump.
Các kịch bản ảm đạm như cần phải thay thế tổng thống trong trường hợp ông không thể điều hành đất nước.
Được dự đoán là sẽ khó xảy ra bởi theo các bác sĩ, vị tổng thống 74 tuổi này có khả năng phục hồi hoàn toàn.
Theo thống kê, khoảng 96% bệnh nhân COVID-19 trên 70 tuổi chiến thắng dịch bệnh.
Nhưng ngay cả khi ông mắc bệnh tương đối nhẹ, sự việc cũng sẽ thay đổi nước Mỹ và chiến dịch tranh cử trong vấn đề phản ứng với đại dịch.
Điều mà ông Trump vốn đã bị cử tri đánh giá thấp.
Xét về ý nghĩa của sự kiện với nước Mỹ, rõ ràng đây là thời điểm cực kỳ dễ bị tổn thương với nước Mỹ.
Ông Trump trong nhiều tháng qua đã hạ thấp mức độ nghiêm trọng của đại dịch.
Ngay cả khi virus SARS-CoV-2 vẫn hoành hành và giết chết khoảng 1.000 người Mỹ mỗi ngày.
Ông nhiều lần dự đoán virus sẽ sớm biến mất và phớt lờ lời khuyên của các nhà khoa học.
Cho dù chỉ bị bệnh nhẹ hoặc không triệu chứng, Tổng thống Trump sẽ phải đối mặt với thách thức lớn về truyền thông điệp.
Lý do là vì ông thường bác bỏ mối nguy hiểm mà COVID-19 gây ra.
Cử tri sẽ nhớ lại rằng trong cuộc tranh luận tối 29 tháng 9 mới đây.
Ông Trump đã hạ thấp mối đe dọa của dịch bệnh, đã khiến trên 207.000 người Mỹ tử vong.
Trong giai đoạn nước rút, ông Trump đang tập trung vận động ở các bang chiến trường quan trọng.
Đặc biệt là khi các cuộc thăm dò cho thấy ông Biden đang ở thế thượng phong.
Tuy nhiên, việc nhiễm COVID-19 sẽ khiến ông phải rút khỏi hành trình vận động tranh cử.
Và ở lại Nhà Trắng trong một khoảng thời gian không xác định, ngay cả khi không có triệu chứng.
Ông sẽ không thể xuất hiện tại cuộc meeting, vốn là những sự kiện thương hiệu của ông Trump để truyền nhiệt cho cử tri.
Tác động tức thời hơn của việc ông Trump mắc COVID-19 sẽ là khả năng ông không thể tham gia cuộc tranh luận tiếp theo.
Với ứng viên Đảng Dân Chủ Joe Biden vào ngày 15 tháng 10 tới.
Việc ông Trump nhiễm COVID-19 có thể làm tăng cơ hội chiến thắng.
Cho ông Biden, ông Trump sẽ phải cách ly, nghĩa là sẽ bỏ lỡ ba cuộc mít tinh quan trọng tại ba bang chiến trường.
Trong đó có Florida là đặc biệt trọng yếu.
Việc ông Trump mắc COVID-19 có tác động tới thành bại trong tái tranh cử hay không tùy thuộc rất lớn vào việc ông phục hồi thế nào.
Nếu ông không có nhiều triệu chứng và hồi phục tốt, cử tri và bản thân ông Trump sẽ cảm thấy có thêm sức mạnh.
Nhưng nếu ông ốm nặng, cơ hội tái đắc cử sẽ bị ảnh hưởng, thậm chí cả tính mạng.
covid mười chín đã trở thành gót chân asin của trường hợp
Của chiến dịch tái tranh cử khiến Tổng thống Trump phải hứng chịu nhiều chỉ trích về cách xử lý và phá vỡ nhiều thành tựu kinh tế của ông.
Rõ ràng, nếu chiến dịch vận động tranh cử bị chững lại, điều đó có thể làm gia tăng lo ngại ông ấy sẽ thất cử.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng việc ông Trump mắc COVID-19 chưa hẳn đã là lợi thế với ông Biden.
Bởi theo các chuyên gia, biết đâu đây lại là cơ hội giúp ông Trump nhận được phiếu bầu cảm thông.
Bởi lịch sử nhiều đời Tổng thống Mỹ đã cho thấy số phiếu thăm dò của họ.
Được cải thiện sau hậu quả của những lo ngại về sức khỏe.
Tiêu biểu như tỷ lệ ủng hộ Tổng thống Ronald Reagan trong cuộc thăm dò của Washington Post, ABC News.
Đã tăng 11 điểm phần trăm sau một vụ ám sát thất bại trong nhiệm kỳ đầu tiên của ông này.
Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Dự kiến vào đầu tuần tới, tại Nhật Bản, Ngoại trưởng nhóm Bộ Tứ Kim Cương gồm Mỹ, Nhật Bản, Ấn Độ và Australia.
Sẽ thảo luận về các vấn đề an.
Giai đoạn dịch bệnh đang gieo rắc nỗi sợ hãi và chia rẽ giữa các đối tác và thế giới. Officials of the four countries met virtually last week to prepare for the ministerial region amid China's aggression and terror. Du lịch nội địa Trung Quốc nhiều khả năng sẽ phục hồi đáng kể trong dịp nghỉ lễ Quốc khánh đang diễn ra.
Với số du khách tới các điểm đến như khu tự trị Tân Cương hay tỉnh Vân Nam tăng đột biến.
Tại khu nghỉ mát trượt tuyết quốc tế Cocto Cây ở Tân Cương.
Lớp tuyết dày hơn 20 cm đã thu hút đông đảo người Trung Quốc đam mê trượt tuyết.
Một công viên đất ngập nước ở thành phố Côn Minh, Vân Nam cũng có lượng khách du lịch cao nhất trong năm vào hôm nay.
Với hơn 40.000 du khách, hầu hết đến từ các thành phố xung quanh.
Để kích cầu du lịch.
Tổng cộng 137 thắng cảnh hạng A của Trung Quốc đã giảm một nửa phí thắng cảnh.
Ước tính sẽ có khoảng trên 108 triệu chuyến tàu hoạt động trong tuần lễ vàng.
Doanh thu phòng vé trên toàn Trung Quốc ngày hôm nay vượt 10 tỷ nhân dân tệ.
Tương đương 1,47 tỷ đô la Mỹ, khi hơn 271 triệu khán giả đổ xô tới các rạp chiếu phim.
Cho thấy sự hồi sinh mạnh mẽ của ngành điện ảnh nước này.
Cơ quan quản lý điện ảnh Trung Quốc cho phép các rạp chiếu phim ở các khu vực.
Có nguy cơ thấp mở cửa trở lại.
Từ ngày 20 tháng 7, với điều kiện số khán giả không được vượt quá 75% tổng số chỗ trong rạp.
Nước Đức hôm nay đã kỷ niệm 30 năm ngày tái thống nhất đất nước.
Tại buổi lễ kỷ niệm, Tổng thống Đức Frank Walter Steinmeier nói rằng.
Đức có thể tự hào về những thành tiệu trong 30 năm kể từ khi thống nhất.
Tổng thống Đức Frank-Walter Steinmeier đã bày tỏ lòng biết ơn đối với lòng dũng cảm của những người biểu tình.
Những người đã dẫn đầu cuộc cách mạng hòa bình mở đường cho sự thống nhất của Đông và Tây Đức cách đây 30 năm.
Lễ kỷ niệm năm nay được tiến hành ở thành phố Potsdam, khoảng 25 km về phía tây nam của Berlin.
Với quy mô nhỏ hơn bình thường do các biện pháp giãn cách xã hội.
Nhiều sự kiện tôn giáo và âm nhạc cũng diễn ra trên khắp đất nước. Die geschichtslos müssen.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT +7 tối nay.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào tối mai.